Nghề nuôi vịt chạy đồng đã trở thành ngón nghề truyền thống của nhiều gia đình ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Đồng nào vừa thu hoạch lúa xong là chú vịt tìm đến chăn thả.
Tuy nhiên, những tháng mùa nước nổi, diện tích sản xuất bị thu hẹp.
Nghề nuôi vịt chạy đồng vì thế cũng vất vả và tốn kém hơn.
Thời điểm này, cánh đồng xã biên giới Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, nước đã tràn đồng.
Trái với những hộ mưu sinh bằng nghề đánh bắt thủy sản, hoạt động nhộn nhịp.
Thì những hộ nuôi vịt chạy đồng như ông Hạnh phải vất vả di chuyển đàn vật nuôi đến những cánh đồng khác tìm thức ăn.
Đến nơi mới, chủ vịt như ông phải mất thêm khoản chi phí vài trăm ngàn đồng một hecta để mua đồng.
Song, việc lưu lại ở đây cũng không lâu, bởi trong đê bao này, nông dân đang tất bật xuống giống vụ ba. Ngày này thì phải vất vả rồi. Đi tới đâu là cũng cực khổ chân chú ơi.
Mưa gió rồi như chạy đồng chạy án cực khổ vậy.
Bởi vì nước ngập hết rồi, đâu đồng đâu còn nhiều đâu.
Chỉ còn mấy vụ ba rồi chút đỉnh gì thôi.
Chứ đồng hai vụ là thả đê nước lên láng hết rồi, đâu có vịt đâu có ăn được.
Chạy hoài vậy đó thì chạy dài dài xuống vùng dưới ở Tháp Mười dưới.
Ở dưới giờ lúa chưa cắt, xa thì 3-4 triệu, gần 2-3 triệu, chiếc tàu chở đi vậy đó.
Thì hồi nuôi tới giờ là chạy đồng không, ở đâu có ở nhà đâu.
Chỉ có đồng nhà cắt mới ở nhà thôi.
Năm nay, huyện Hồng Ngự chủ trương xả lũ 9.000 hecta đất sản xuất.
Trong tổng số gần 12.000 hecta, với tổng đàn gia cầm trên 400.000 con.
Trong đó chủ yếu là đàn vịt tới 390.000 con.
Do vậy, lúc này, những hộ nuôi vịt chạy đồng đã bắt đầu di chuyển đàn vật nuôi.
Đi các địa phương khác, thậm chí ngoài tỉnh để chăn thả.
Việc liên tục chạy đồng vốn đã vất vả.
Song thời tiết mùa này, mưa nắng thất thường.
Cũng là trở ngại lớn đối với người làm nghề cơm bụi ngũ đồng này. Tôi có 3,5 công đất trầm cắt mà bên tôi bên Phú Tân á, lỗ đê nó ngập đó, rồi mới bán mới đi, rồi bán mấy.
Đất đi luôn. Cũng gào mình lùa vịt ra rồi gào mình gì đó. Rồi mình nghỉ rồi có 1-2 giờ cái bắt đầu mình thả ra cho nó ăn cấp nữa, rồi mình lùa về nhốt. Chứ trời mưa khó, nhiều khi nằm dưới nước ngủ. Khó gì nửa chừng ống mưa mình ở nhốt vịt ở giữa đồng.
Đâu có gò bọng gì đó. Vịt thì nó trứng nó đen hết.
Rồi mình cũng nằm dưới nước luôn, ráng chịu chứ sao giờ.
Cũng nhiều khi ngầu á, nhiều khi ngầu chùm lại chịu.
Giăng lưới phân ranh, sơn màu cho vịt.
Cũng là cách người nuôi vịt chạy đồng quản lý số lượng đàn vật nuôi của mình.
Vất vả là vậy, nhưng có lẽ lúc thu gom trứng là lúc các chủ vịt mong chờ nhất.
Trung bình 1.000 con vịt đẻ chạy đồng mỗi ngày sẽ cho hơn 700 trứng.
Tuy nhiên, vào mùa nước nổi.
Phải di chuyển nhiều, khả năng cho trứng của vịt nuôi cũng bị giảm đáng kể.
Mất sức dịch tại mình kéo tới kéo lui rồi.
Vịt nó mất sức đâu có để ổn định được.
Con vịt đâu nó mệt, vịt nó mới sụt. Phải chịu.
Sao giờ sao mình ép nó đẻ cho bằng số lượng đó được.
Thì mình lo mình lấy gom mình giải cho con vịt nó chung vô nó đẻ.
Lấy trứng sạch được.
Giờ nó rẻ xuống dưới đất là mà đắt, mất giá hơn.
Từ xưa, mọi người truyền tay nhau.
Muốn giàu nuôi cá, muốn khá nuôi heo, muốn nghèo nuôi vịt.
Có lẽ cũng đủ phản ánh sự vất vả cực nhọc của nghề này.
Song hiện tại, bằng những kinh nghiệm thích ứng của các hộ nuôi.
Cùng với những chính sách hỗ trợ vốn vay, công tác tiêm phòng bệnh.
Cũng đã giúp cho người nuôi vịt chạy đồng phát triển kinh tế.